Từ năm 2018 đến nay, tỉnh Phú Yên triển khai bố trí nơi ở ổn định cho những hộ dân vùng sạt lở sông Ba.
Thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa theo quyết định số 1776 của Thủ tướng Chính phủ.
So với trước đây thì cuộc sống của người dân đã ổn định, từng bước phát triển sản xuất sau khi được tái định cư.
Cũng như 48 hộ gia đình khác vừa chuyển đến khu tái định cư mới.
Gia đình chị Trần Thị Thủy ở khu phố Đông Hòa, thị trấn Củng Sơn, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Không giấu nổi niềm vui bên ngôi nhà mới.
Đến khu tái định cư này, mỗi hộ được bố trí một lô đất rộng hơn 100 m hai và 20 triệu đồng.
Để xây dựng kiên cố với đầy đủ hệ thống nước sạch, đường bê tông và điện lưới quốc gia.
Trẻ em trong độ tuổi đi học cũng được đến trường đầy đủ.
Khi ở cái nơi cũ thì tới mùa mưa thì người dân lo ngại về việc ngập lụt.
Và dời nhà cửa đi rất là vất vả và con đi học cũng lại là khổ nữa.
Rồi sau này là nhờ nhà nước cấp cho cái khu ở mới này thì vào mùa ngập lụt thì chúng tôi yên tâm hơn nhiều.
Dự án có tổng vốn đầu tư gần 15 tỷ đồng, bố trí cho 115 hộ có nguy cơ ngập lụt.
Sạt lở ở khu phố Đông Hòa và Tây Hòa.
Đến nay đã có 72 hộ đồng ý di rời, trong đó 50 hộ phấn khởi dọn đến nơi ở mới.
Đoàn kết sinh sống và sản xuất ổn định.
Đa số mấy hộ dân mà sống dọc bờ sông Ba thì cảm thấy rất vui mừng.
Bởi vì là trong những mùa mưa lụt thì họ có nơi để ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế xã hội.
Và cái là mùa mưa họ không phải lo phải di chuyển đồ đạc, tài sản, nhà cửa trong cái mùa mưa lụt nữa.
Đến nơi ở mới trước mùa mưa lũ năm nay, tính mạng và tài sản của các hộ dân sống dọc bờ sông Ba mới được bảo đảm.
Thế nhưng hiện vẫn còn 43 hộ dân chưa tự nguyện di rời.
Chính quyền các cấp và các ban ngành, hội, đoàn thể của huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đang tiếp tục vận động giúp người dân sớm có cuộc sống ổn định để phát triển kinh tế.